Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp sơ kết thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 11.
về một số vấn đề về chính sách xã hội giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng cho rằng chỉ còn 3 quý nữa là hết năm 2020.
Phải cố gắng tối đa phát huy mọi nguồn lực chống dịch covid hiệu quả.
Hỗ trợ các doanh nghiệp, người lao động, người thất nghiệp, bảo đảm an sinh xã hội.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, hầu hết các chỉ tiêu đều đạt và vượt.
Nhiều điểm sáng trong chính sách người có công và an sinh xã hội.
Tỷ lệ giảm nghèo nhanh, đời sống vật chất tinh thần của người dân được nâng lên.
Người có công ở Việt Nam rất lớn, được quan tâm liên tục, diện mạo bao phủ của bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, hỗ trợ người yếu thế trong xã hội ngày càng được mở rộng, thu nhập của người lao động tăng cao.
Tuy nhiên, theo Thủ tướng, chính sách xã hội còn chưa bao phủ hết các đối tượng.
Triển khai chưa đồng bộ, ở một số nơi, một số cấp chưa quyết liệt.
Vẫn còn hai chỉ tiêu cần phấn đấu hơn nữa để đạt được là tỷ lệ trẻ em dưới 5 tuổi suy dinh dưỡng thể nhẹ cân.
Và tỷ lệ dân số nông thôn được sử dụng nước sạch theo tiêu chuẩn quốc gia.
Thủ tướng nêu rõ trong bối cảnh mới, chúng ta đối diện nhiều thách thức như già hóa dân số.
Cuộc cách mạng 4.0, thiên tai, dịch bệnh, biến đổi khí hậu.
Nhất là trong tình hình dịch bệnh COVID-19 lây lan như hiện nay thì càng thấy thách thức lớn đối với lĩnh vực xã hội.
Chỉ còn 3 quý nữa là hết năm 2020, Thủ tướng cho rằng phải cố gắng tối đa thực hiện một số nội dung.
Và nghiên cứu đề án về chính sách xã hội giai đoạn 2021-2030 để trình Ban Chấp hành Trung ương.
Trước mắt, phát huy mọi nguồn lực để chống COVID-19 hiệu quả, hỗ trợ các doanh nghiệp.
Người lao động thất nghiệp, bảo đảm an sinh xã hội, tiếp tục rà soát, hoàn thiện hệ thống luật pháp.
Đánh giá các chính sách trên từng lĩnh vực để có cơ sở đề xuất bổ sung, sửa đổi hoặc thay thế chính sách mới phù hợp.
Phải bảo đảm không còn hộ nghèo có thành viên là người có công.